Do mưa lũ kéo dài, lưới điện bị sự cố đã khiến cho gần 200 hộ dân tại bốn bản Gò Cứ, Gia Tè, Cừ Xá, Phìn Khò của huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu gặp rất nhiều khó khăn.
Trước tình hình đó, những cán bộ nhân viên điện lực Nậm Nhùn, công ty điện lực Lai Châu đã băng qua mưa lũ, vượt qua hàng chục km, hàng trăm điểm sạt lở để mang lại nguồn điện sáng cho những thôn bản đang bị cô lập.
Sau 12 tiếng đồng hồ đi bộ, vượt chặng đường 30 km với rất nhiều điểm sạt lở, những cán bộ kỹ thuật của điện lực Nậm Nhùn đã có mặt tại bản Giá Tè, xã Mù Cả, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu để kiểm tra sự cố lưới điện bị hư hỏng trong những ngày mưa lũ.
Phương án khắc phục, đấu lại đường điện cho người dân ngay lập tức được bàn bạc, triển khai để giúp người dân sớm ổn định cuộc sống. Là do cái đường xá nó sạt lở và đến bây giờ là bây giờ mới chỉ là đi bộ vào nên là rất là khó khăn trong cái việc vận chuyển vật tư dụng cụ vào để xử lý. Và dự kiến thì trong khoảng ít nhất là chừng muộn nhất là khoảng 4 ngày nữa thì đơn vị cũng sẽ cố gắng khắc phục để cấp điện cho bà con sinh hoạt bình thường trở lại. Quốc lộ 4H nối huyện Mường.
do đường sát lở bây giờ đi bộ rất khó khăn